Một trong những nội dung quan trọng trong chỉ thị số 16 của Thành ủy Thành phố Hồ Chí Minh.
Về tăng cường một số biện pháp thực hiện theo chỉ thị 16 của Thủ tướng Chính phủ.
Với việc phòng chống dịch Covid-19 trên địa bàn thành phố.
Đó là thu hẹp diện các nhóm đối tượng hoạt động trong thời gian thực hiện cách ly toàn thành phố.
Và sau đây là ghi nhận tại các cửa ngõ thành phố Hồ Chí Minh trong ngày đầu thực hiện.
Thưa quý vị và các bạn, theo chỉ thị khẩn số 12 của Thành ủy Thành phố Hồ Chí Minh.
Thì kể từ 0 giờ ngày hôm nay 24 tháng 7 năm 2022.
Chỉ có 4 loại ô tô được phép vào thành phố.
Một xe công vụ, hai xe chở hàng hóa có mã cốt nhận diện.
Ba, xe của các cơ quan nhà nước, lực lượng vũ trang phục vụ phòng chống dịch và công vụ.
Bốn là những xe chở người dân về quê theo kế hoạch.
Tại cầu Vĩnh Bình trên quốc lộ 13, cửa ngõ từ tỉnh Bình Dương vào thành phố Hồ Chí Minh.
Tất cả các phương tiện cơ giới đều phải dừng lại để lực lượng cảnh sát giao thông kiểm tra.
Giấy tờ xe, phiếu xét nghiệm âm tính với Covid-19 và giấy xác nhận của cơ quan doanh nghiệp chủ quản.
Là ba loại giấy thông hành bắt buộc phải có trước khi chỉ thị 12 được ban hành.
Nhưng từ hôm nay, ba loại giấy đó là chưa đủ.
Bây giờ là theo chỉ thị 12 của thành phố Hồ Chí Minh nha.
Từ ngày hôm nay khi anh ra vào tỉnh từ các tỉnh khác vào thành phố Hồ Chí Minh.
Bắt buộc anh phải có giấy đi đường do Sở Giao thông Vận tải cấp.
Nha. Chứ không phải cái giấy này hả?
Dạ không, cái giấy này là cái giấy của công ty anh thôi. Nha, cái này 16.
Tháng 7 ngày hôm nay là bắt đầu từ ngày hôm nay là phải có giấy đi đường theo mẫu chỉ thị 12 mới nhất.
Xe container không đủ giấy tờ cần thiết buộc phải quay đầu.
Xe tải khi đi đăng ký biển này cũng vậy.
Còn các tài xế thì chưa hết ngơ ngác.
Dạ, hiện tại thì cái đó thông tin đó em chưa cập nhật được, có gì ấy thì em về em báo lại với công ty sau.
Hôm nay em mới nghe.
Vâng, để em báo công ty rồi.
Tại quốc lộ 1A hướng từ Đồng Nai vào thành phố.
Chốt kiểm soát được đặt tại.
Địa phận thành phố Dĩ An, do đây là địa giới đan xen giữa thành phố Hồ Chí Minh, Bình Dương và Đồng Nai.
Đối với các xe chở hàng hóa có mã cốt nhận diện để trước kính chắn gió sẽ được qua chốt nhanh chóng.
Các xe tải hạng nặng không có mã code sẽ phải kiểm tra giấy tờ.
Còn các xe du lịch không đủ điều kiện được yêu cầu quay xe.
Một số trường hợp nhà ở thành phố Dĩ An thì được hướng dẫn viết cam kết không vào thành phố.
Bên chốt sẽ báo cho anh biết là hiện giờ anh sẽ không đủ điều kiện lưu thông vô thành phố Hồ Chí Minh.
Tuy nhiên mình có thể đi qua để mình đi ở tỉnh khác nhưng mình phải cam kết.
Mình sẽ hiểu rõ là mình sắp sửa mình đi vào vùng dịch và sẽ không dừng lại và không đi vào thành phố Hồ Chí Minh. Đó. Rồi. Đó.
Tổ yêu cầu anh viết cái tờ cam kết này, mình sẽ phải khai rõ họ tên, chứng minh nhân dân.
Địa chỉ để khi mà mình có yếu tố dịch tễ mình có thể liên lạc được.
Cộng với hành trình di chuyển của anh cũng phải khai báo rõ trong giấy nha.
Sau khi khai báo rõ thì anh sẽ phải viết cam kết và để lại số biển số xe.
Ha. Thì bên này có thể kiểm soát được cho anh.
Ghi nhận tại các tuyến đường trong nội đô thành phố, tại cửa ngõ ra vào các quận.
Hàng loạt các chốt kiểm tra của lực lượng chức năng quận được lập lên.
Theo ghi nhận, hầu hết những người đi qua chốt đều chuẩn bị sẵn các loại giấy tờ theo quy định.
Trước đó, sau 14 ngày áp dụng chỉ thị 16, nhưng tình hình dịch ở thành phố Hồ Chí Minh vẫn diễn biến phức tạp.
Thành ủy tp hcm yêu cầu tiếp tục tăng các biện pháp siết chặt dựa trên chỉ thị này.
Nhằm hạn chế dịch bệnh lây lan, giảm trường hợp tử vong.
Bảo vệ hệ thống y tế và khả năng điều trị cứu chữa bệnh nhân.